Và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Quan đến đường dây tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ do Công an tỉnh Kiên Giang triệt phá vào tháng 8 vừa qua. Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt và tạm giữ hình sự thêm 4 đối tượng gồm Vũ Thị Diệp, Đặng Quốc Ánh, Đặng Quốc Huân và Đặng Văn Tỉnh. Qua xác minh và điều tra mở rộng, ban chuyên án đã phát hiện Diệp đang chỉ đạo tỉnh vận chuyển 63 khẩu súng các loại cho Huân ở thành phố Nha Trang.
Khám xét nhà của Huân ở cùng với anh ruột là Đặng Quốc Ánh, cả hai khai có nhận 3 thùng xốp chứa các loại súng và các phụ kiện của súng từ Diệp.
Và cất giấu tại một nhà kho ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Tiến hành khám xét, ban chuyên án thu giữ 229 khẩu súng các loại và 455 bình khí nén, 6 kg đạn bi sắt cùng nhiều linh kiện.
Phụ kiện của súng và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Trước đó ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã bắt tạm giam 12 đối tượng, thu giữ 84 khẩu súng các loại, hơn 300 viên đạn các loại.
Ống kim loại chứa CO2 và một số thiết bị máy móc phục vụ cho việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi bắn thể thao.
Bắn đạn thể thao thành súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Ban chuyên án đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ vụ án.
Một sòng bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng.
Cộm cán hình sự tham gia vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Trước đó, lực lượng công an triệt đã phát hiện nhóm đối tượng chuyên đánh bạc và tổ chức đánh bạc lưu động có nhiều đối tượng cộng cán về hình sự tham gia.
Đến ngày mười 19 tháng mười, cơ quan công an đã phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng đang chơi sóc đĩa tại một ngôi nhà ở khu phố 4, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 1 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai, sòng bạc này do Nguyễn Văn Công cùng một số đối tượng khác đứng ra tổ chức thu tiền sâu.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Dương Thị Giang, biệt danh Giang Bói, cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đối tượng đã từng có 5 tiền án về ma túy, hiện đang được hoãn thi hành án 14 năm 3 tháng tù do nuôi con nhỏ.
Ngày 12 tháng 10, tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, cơ quan công an đã bắt quả tang.
Trần Văn Thọ là em trai của Giang cùng vật chứng là 20 gói heroin.
Tiếp đó, ngày 20 tháng 10, lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng Phan Văn Hưởng và Đinh Xuân Tùng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ các căn cứ thu thập được, đến tối cùng ngày, Công an thành phố Lào Cai đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Giang tại số nhà 054 đường Nguyễn Tri Phương.
Thu giữ nhiều heroin, một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội giết người. Đối tượng Phạm Văn Diệu, sinh năm 1942, hộ khẩu thường trú tại xã Tuấn Đạo, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang. Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng mặt rỗ và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước đuôi lông mày phải. Và đối tượng Nguyễn Văn Thái, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngành Bến, xã Yên Mỹ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa.